chương trình tiếp tục với những tin tức quốc tế
Thưa quý vị, quân đội Israel vừa công bố kết quả điều tra vụ hơn 100 người Palestine thiệt mạng tại Gaza.
Khi đang chở hàng viện trợ vào ngày 29 tháng 2 vừa qua.
Kết quả điều tra cho rằng lực lượng phòng vệ Israel IDF không bắn vào đoàn xe chở hàng cứu trợ nhân đạo.
Mà bắn vào một số nghi phạm tìm cách tiếp cận họ và gây ra mối đe dọa.
Phía Palestine đã bác bỏ cuộc điều tra của Israel và kêu gọi cộng đồng quốc tế lập ra một ủy ban điều tra quốc tế độc lập xem xét vụ việc.
Vụ việc xảy ra vào ngày 29 tháng 2 khi hàng dài người xếp hàng nhận viện trợ xung quanh đoàn xe tải.
Tại Nabusi thuộc thành phố Gaza, nơi cùng lúc có sự hiện diện của xe tăng quân đội Israel.
Các nhân chứng cho biết quân đội Israel đã nổ súng vào đám đông người Palestine.
khiến ít nhất 104 người thiệt mạng và hơn 760 người bị thương.
Trong khi IDF giải thích hành lang nhân đạo đã bị dân thường bao vây.
Một số người bắt đầu xô đẩy và thậm chí dẫm đạp những người khác một cách thô bạo, cướp bóc hàng nhân đạo.
Người phát ngôn của IDF khẳng định.
Xe tăng của Israel đã thận trọng giải tán đám đông bằng một vài phát súng cảnh cáo.
Palestine coi đây là một vụ thảm sát.
Và cộng đồng quốc tế sau đó cũng đã lên án mạnh mẽ các hành động nhằm vào dân thường vô tội.